Tiếp tục với một vấn đề đáng chú ý khác, để lập lại trật tự giao thông, đảm bảo an toàn thông suốt cho các phương tiện.
Khi đường phố tại thành phố Hồ Chí Minh đã sôi động trở lại, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập chuyên đề ra quân xử lý các xe tải đi vào giờ cấm, đường cấm.
Tại tuyến đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua phường An Lạc, quận Bình Tân, thuộc khu vực đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm quản lý.
Theo quy định, tuyến đường này vào cao điểm từ 16 đến 18 giờ, tất cả các loại xe tải không được phép lưu thông.
Tuy nhiên, với nhiều lý do khác nhau, một số tài xế xe tải này vẫn vi phạm dù đã nắm rõ quy định. Anh vi phạm điểm B khoảng 4 điều 5 Nghị định 100 rồi tôi tiến.
Lập biên bản giữ lại giấy phép lái xe hạng E của anh. Hẹn anh đến ngày 17 tháng 11 năm 2021 đến địa chỉ là B4/11 ấp 2 Tân Kiên, Bình Chánh. Mời anh lên để giải quyết nha. Thì em rút kinh nghiệm em đậu lại không à, tại bữa nay có thì công việc gấp á, thì em thấy còn thời gian vô đủ thì em vô.
Chứ cái bên bãi em đậu đây nè, đậu bãi này nè, kế bên đây nè. Trong tuyến này mình cũng tranh thủ thời gian mà nếu mà chạy nhanh quá thì quá tốc độ thì không được, chạy nó đúng tốc độ thì ra đây nó trễ.
Thì nói chung là phải rút kinh nghiệm, phải tranh thủ cho nó sớm nhất thời gian ra để không có gặp những cái trường hợp vậy chứ.
Theo quy định, các lỗi đi vào khu vực cấm, đường có biển báo hiệu có nội dung cấm đi vào đối với xe ô tô, xe tương tự ô tô đang điều khiển thì bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Ngoài ra kèm theo hình thức phạt bổ sung tức giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Tại kẹt xe ngay chỗ khúc đường dưới nên ra không có kịp á, nên đi ra trễ giờ.
Cũng tại tuyến đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua quận 5, do đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn quản lý.
Mặc dù quy định xe tải trọng nặng chỉ được phép lưu thông sau 22 giờ, thế nhưng không hiểu lý do gì mà một số tài xế vẫn cố tình cho xe chạy vào.
Đáng nói các trường hợp vi phạm này chỉ cách thời gian được phép lưu thông từ 10 cho đến 30 phút. Thì mình vi phạm là lưu thông vào tuyến đường Võ.